Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp Tổng bí thư Đảng Lao động Mexico Alberto Anaya Gutierrez.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng Lao động Mexico nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Tổng Bí thư Alberto Anaza Guterres.
Và đoàn đại biểu cấp cao Đảng Lao động Mexico, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cho rằng đây là dịp để hai đảng cập nhật, trao đổi nhận định, đánh giá về tình hình khu vực châu Á Thái Bình Dương và Mỹ Latin.
Hemos tenido una excelente relación de cooperación. Đồng thời rà soát kết quả hợp tác song phương giữa hai bên trong những năm qua.
Từ đó đề ra những biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Đảng Lao động Mexico chúc mừng sự đổi mới và phát triển vượt bậc của Việt Nam trong thời gian qua.
Ấn tượng trước sự phát triển mạnh mẽ và bền vững của Việt Nam trong rất nhiều năm trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội.
Đây là những minh chứng rõ ràng nhất về đường lối và sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong đó có vai trò đóng góp của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.